Nhiều năm qua, Đảng và Nhà nước vẫn luôn quan tâm đến vấn đề bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa truyền thống.
Các dân tộc thiểu số và khẳng định văn hóa truyền thống các dân tộc thiểu số là một bộ phận không thể tách rời.
Trong nền văn hóa Việt Nam, góp phần quan trọng phát triển đời sống kinh tế xã hội.
Hướng tới Đại hội 13 của Đảng, công tác dân tộc tiếp tục được các cơ quan ban ngành.
Các cấp chính quyền địa phương xác định vai trò quan trọng.
Đặc biệt trong việc hoàn thiện hệ thống chính sách, bảo đảm các dân tộc bình đẳng, đoàn kết.
Gìn giữ, phát huy những giá trị văn hóa đặc sắc để cùng phát triển.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước ta luôn xác định công tác dân tộc là vấn đề chiến lược cơ bản.
Lâu dài, cấp bách là nhiệm vụ của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, của hệ thống chính trị.
Đã có rất nhiều chính sách và chương trình mục tiêu quốc gia.

Triển vùng đồng bào dân tộc thiểu số ra đời, đạt được hiệu quả tích cực.
Hướng tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Cũng đã đề cập đến nội dung xây dựng và phát huy giá trị văn hóa, sức mạnh con người Việt Nam.
Trong bài viết, chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng, đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Đăng trên báo Nhân dân ngày 1 tháng 9. Đây là tư tưởng được khẳng định qua nhiều kỳ đại hội.
Và việc bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa các dân tộc thiểu số cũng không nằm ngoài nội dung trên. Tôi rất là tâm đắc với bài viết của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trước thềm Đại hội lần thứ 13.
Của Đảng. Trong lĩnh vực dân tộc thì chúng ta tiếp tục thực hiện đúng quan điểm của hiến pháp đã ghi là các dân tộc bình đẳng, đoàn kết, tôn trọng và giúp nhau cùng phát triển. Như vậy thì mới tạo điều kiện cho tất cả các dân tộc trong cộng đồng dân tộc Việt Nam chúng ta phát huy được những cái giá trị văn hóa.
Những cái phong tục tập quán, phát huy được nội lực để đóng góp vào cái quá trình xây dựng và phát triển đất nước.
Cũng như tiếp tục phát huy giá trị văn hóa của từng dân tộc trong cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Có một thực tế đặt ra là dù công tác dân tộc đã được quan tâm nhiều hơn.
Nhưng việc bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa.
Truyền thống dân tộc thiểu số thì lại đứng trước nhiều khó khăn.
Khi các phong tục tập quán, lễ hội truyền thống có nguy cơ mai một.
Hơn lúc nào hết, chúng ta cần xây dựng, hoàn thiện cơ chế, chính sách.
Nâng cao hiệu quả trong công tác dân tộc, đặc biệt là bảo tồn văn hóa.
Trong cái nghị quyết của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 tới đây.
Thì chúng tôi thấy là cần phải tiếp tục đổi mới và tạo sự chuyển biến rõ rệt.
Trong việc thực hiện chính sách dân tộc phát triển toàn diện, bền vững.
Hiệu quả về kinh tế.
Xã hội, giữ gìn phát huy bản sắc văn hóa, đảm bảo quốc phòng, an ninh.
Trên cơ sở phát huy mọi nguồn lực, tiềm năng, lợi thế và tinh thần.
Nỗ lực của đồng bào các dân tộc.
Tôi cho rằng thực hiện tốt về phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc.
Thiểu số miền núi cũng chính là góp phần để chúng ta phát huy được cái.
Giá trị văn hóa và sức mạnh con người Việt Nam.
Có thể nói, chỉ với những chính sách cụ thể, thiết thực.
Thì việc bảo tồn giá trị văn hóa truyền thống bản địa.
Theo từng vùng miền, từng dân tộc mới đi vào thực chất.
Tạo chuyển biến rõ nét và hiệu quả.